Ngày 6 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đang tiếp tục điều tra vụ án mạng xảy ra tại cửa biển Sao Mai, phường 5 thành phố Vũng Tàu.
Vào tối ngày 5 tháng 11, các thuyền viên của tàu cá hiệu BL 93264 TS đang neo đậu.
Tại cửa biển Sao Mai tổ chức ăn nhậu.
Trong khi nhậu thì một số thuyền viên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát thì Huỳnh Hoàng Phương sinh năm 1986, trú tại tỉnh Bạc Liêu.
Đã dùng dao đâm một thuyền viên sinh năm 1969, trú tại tỉnh Bến Tre.
Gây thương tích nặng dẫn tới tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường bắt giữ nghi phạm.